Ngày 21 tháng 9, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Slovakia, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã hội kiến với Thủ tướng Slovakia Robert Fico.
Chủ trì và gặp gỡ với một số doanh nghiệp hàng đầu của Slovakia đang quan tâm đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Tại cuộc hội kiến Thủ tướng Slovakia Robert Fico, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trân trọng nhắc lại sự giúp đỡ quý báu mà nhân dân Slovakia đã dành cho nhân dân Việt Nam.
Coi tình hữu nghị truyền thống giữa hai dân tộc là tài sản quý giá, là nền tảng tin cậy, tạo đà cho quan hệ hai bên phát triển.
Thủ tướng Robert Fico bày tỏ ấn tượng trước những thành tựu mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đồng thời khẳng định Slovakia ủng hộ mạnh mẽ việc thúc đẩy mối quan hệ giữa EU với Việt Nam.
Ông cũng đánh giá cao những đóng góp tích cực của cộng đồng người Việt tại Slovakia và khẳng định Slovakia sẽ tạo điều kiện tốt nhất cho cộng đồng người Việt.
Hội nhập với cuộc sống sở tại và giữ gìn bản sắc.
ông cũng đánh giá cao những đóng góp tích cực của cộng đồng người việt hội nhập với việt nam
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo